Do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới, hơn 2 tháng vừa qua, tại tỉnh Ninh Thuận liên tiếp có mưa kéo dài.
Đã làm cho hàng trăm hectare cây hoa màu của người dân bị thiệt hại nặng nề.
Trong đó cây nho trồng ở huyện Ninh Hải hầu như mất trắng hoàn toàn.
Từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay, hộ gia đình ông Nguyễn Hàn ở thôn Thái An, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Đã bỏ ra gần 20 triệu đồng đầu tư cho giàn nho với hy vọng có được thu nhập cao để vui đón Tết.
Thế nhưng ông đang điêu đứng vì cả hai sào nho đang trong giai đoạn chuẩn bị thu hoạch.
Đã bị úng gốc và chết ngập vì nước mưa.
Ông phải chặt bỏ cả gốc, chờ nước rút mới trồng lại dàn mới.
Bao nhiêu hy vọng vào mùa nho Tết giờ đã trôi theo mưa bão.
Đối với thời tiết như hiện nay thì chắc chắn là Tết năm nay là cái đồng nho than này là không có nho bán.
Gặp rất là nhiều khó khăn trong cái đời sống của bà con nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán này.
Hàng trăm hộ nông dân trồng nho tại thôn Thái An như bị thất thần vì mưa bão.
Để giúp người dân trong cảnh ngặt nghèo.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Hải tổ chức rà soát.
Ghi nhận những diện tích bị thiệt hại nặng để kiến nghị lên Ủy ban nhân dân huyện.
Hỗ trợ kịp thời cho nông dân đang gặp khó khăn.
Trước tình hình mưa gió như thế này.
Một số diện tích là cũng khuyến cáo bà con là không nên cắt.
Chỉ để giữ dàn cành và chờ cho khoảng qua cuối tháng Chạp.
Tổ chức cho cắt cành thì để cho nó tránh bớt cái thời tiết.
Và tạo được cái điều kiện mà để cho cây nho nó cho bông cho trái.
Để cho bà con có được cái sản lượng để tăng thêm cái thu nhập cho bà con.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải.
tính đến ngày mười ba tháng mười một
Toàn huyện đã có trên 290 hectare cây trồng các loại bị hư hại hoàn toàn.
Riêng tại xã Vĩnh Hải, thủ phủ của cây nho Ninh Thuận.
Đã có 180 hectare đang trong thời kỳ thu hoạch.
Và đơm bông cho vụ nho Tết Nguyên đán 2017 bị hư hại nặng nề.
Người dân Ninh Thuận chưa kịp ổn định sau 3 năm gánh chịu cảnh thiếu nước.
Thiếu lương thực do hạn hán kéo dài.
Giờ đây lại tiếp tục bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ.
Hơn lúc nào hết, người dân Ninh Thuận rất cần có được sự hỗ trợ của Trung ương.
Các bộ ngành để cứu cánh cho bà con được ổn định.
Trong khi thời gian vui đón Tết Nguyên đán năm 2017 đang đến rất gần.